Thủ tướng đặt vấn đề phải chăng rào cản của xây dựng chính phủ điện tử chính là những người làm việc trong cơ quan hành chính, sự thiếu quyết tâm của người đứng đầu, sự né tránh của công chức để không phải minh bạch công khai.
Thủ tướng cũng gợi ý nội dung thảo luận về thể chế pháp lý cho chính phủ điện tử, vấn đề cơ sở dữ liệu dùng chung giữa các bộ ngành.
Thủ tướng cũng yêu cầu các thành viên Ủy ban thảo luận về chỉ tiêu cần đạt được trong từng giai đoạn, xây dựng khung kiến trúc chính phủ điện tử với các yếu tố nền tảng cần thiết.
Đảm bảo nguồn lực ưu tiên, kể cả tài chính, phục vụ cho triển khai chính phủ điện tử, cơ chế bảo đảm thực thi chính phủ điện tử, kế hoạch hành động của Ủy ban từ nay đến hết năm.
Số lượng giao dịch thanh toán qua thẻ Visa tăng 45%, đó là con số tăng trưởng chi tiêu điện tử tại Việt Nam vừa được công ty thẻ quốc tế Visa công bố.
Ngoài số liệu giao dịch thanh toán tăng 45% so với năm ngoái, Visa còn cho rằng doanh số sử dụng cũng tăng mạnh gần 37.
Sự tăng trưởng vượt bậc trong mảng chi tiêu thương mại điện tử với số lượng giao dịch tăng đến 44%.
Theo Visa, tỷ lệ tầng lớp trung lưu tại Việt Nam ngày càng gia tăng và nhiều hộ gia đình có quỹ tự chủ để chi tiêu.
Người ta sẽ chi tiêu nhiều hơn cho các dịch vụ giải trí và các mặt hàng xa xỉ.
Công nghệ thanh toán không tiếp xúc giúp người tiêu dùng thực hiện việc mua sắm hiệu quả hơn.
Theo nghiên cứu mới đây, việc áp dụng và sử dụng rộng rãi tài chính kỹ thuật số có thể làm tăng GDP của tất cả các nền kinh tế mới nổi lên 6%.
Hoặc tương đương 3.700 tỷ đô la Mỹ vào năm.
2025. Ngày 20 tháng 9, Nhà Trắng đã công bố chiến lược an ninh mạng mới, trong đó nêu rõ ưu tiên phòng thủ của chính phủ liên bang.
Và cam kết tăng cường tấn công chống lại các tin tặc nước ngoài.
Động thái trên diễn ra trong bối cảnh giới chức tình báo Mỹ cho rằng có thể xảy ra một loạt vụ tấn công mạng.
Trước thềm cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ dự kiến diễn ra vào ngày 6 tháng 11 tới.
phát biểu về bao giới cố vấn an ninh nhà trắng joe biden
An ninh Nhà Trắng John Bolton tuyên bố chiến lược an ninh mạng toàn diện đầu tiên trong 15 năm qua đã có hiệu lực.
Theo đó, chiến lược an ninh mới sẽ hướng dẫn các cơ quan liên bang cách tự bảo vệ những dữ liệu của mình cũng như của người dân Mỹ.
Chính sách mới cũng vạch ra một loạt đường hướng ưu tiên của chính phủ Mỹ.
Trong đó có sự cần thiết phải phát triển chính sách Internet toàn cầu và lực lượng an ninh mạng tinh nhuệ trong nước.
Trước đó, chính quyền Tổng thống Donald Trump đã quyết định thay đổi chỉ thị PPD 20.
Thời Tổng thống tiền nhiệm Barack Obama, vốn đưa ra tiến trình phê duyệt và nguyên tắc hoạt động của lực lượng an ninh mạng.
Theo ông Bolton, việc thay đổi chỉ thị này là cần thiết nhằm phản ứng nhanh hơn đối với các cuộc tấn công mạng.
Apple Store tại Singapore đã mở cửa để bán ra những chiếc iPhone thế hệ mới đầu tiên của năm 2000.
Đây cũng là một trong những điểm bán iPhone X sớm nhất trên thế giới.
Ngay từ 6 giờ sáng, hàng trăm người đã xếp hàng ngay trước cửa hàng của Apple.
Để có thể sở hữu những chiếc iPhone.
XS và iPhone XS Max.
Ngoài ra, nhiều khách hàng đã đặt hàng qua mạng và cũng có mặt ở cửa hàng để nhận máy.
Trong đó, khá đông người Việt, từ các du học sinh đến khách du lịch, đều cố tranh thủ sở hữu những chiếc iPhone mới nhất.
Trong số đó, iPhone XS phiên bản màu vàng dung lượng 256 GB được nhiều người ưa chuộng.
Được biết, tại Apple Singapore, giá bán iPhone XS dao động từ 1.700 đô la Singapore đến hơn 2.000 đô la Singapore một chiếc.
Tùy dung lượng từ 60.
GB đến 512 GB. Trong khi đó, giá bán iPhone XS Max dao động từ gần 1.800 đô la Singapore đến 2.400 đô la Singapore.
Với chủ đề xây dựng thành phố thông minh hơn, an toàn hơn bằng các giải pháp số.
Hội nghị là một diễn đàn lớn để các cơ quan quản lý nhà nước của thành phố Hà Nội.
Các nhà đầu tư và các nhà cung cấp giải pháp cùng thảo luận.
Và từ đây, nhiều hướng đi để xây dựng thủ đô trở nên một đô thị thông minh.
Ứng dụng công nghệ thông tin trên hầu khắp các lĩnh vực như hành chính tư pháp, quản lý đô thị và an toàn thực phẩm.
Thủ đô Hà Nội hiện là một trong số những siêu đô thị trên thế giới về diện tích và quy mô dân số.
Tốc độ đô thị hóa và gia tăng dân số cơ học nhanh chóng dẫn đến rất nhiều thách thức trong vấn đề về quy hoạch.
Ùn tắc giao thông, an ninh, y tế, giáo dục, năng lượng, phát triển nhà ở, an toàn thực phẩm và xử lý ô nhiễm môi trường.
Để giải quyết những vấn đề trên, đồng thời vươn tới phát triển xứng tầm với vị trí trung tâm của cả nước.
Hà Nội mong muốn hướng tới một mô hình thành phố thông minh.
Mang lại sự tiện ích, an toàn thân thiện cho mọi người dân dựa trên nền tảng ứng dụng những công nghệ chủ chốt của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Giải pháp thành phố thông minh rất quan trọng và cần thiết.
Với thành phố Hà Nội, Hà Nội là thành phố quan trọng nhất với sự phát triển nhanh và mạnh mẽ, dân số trẻ và vô cùng năng động.
Cùng rất nhiều nguồn lực về kinh tế, tài chính, công nghệ.
Mô hình thành phố thông minh sẽ giúp thành phố Hà Nội kết nối tốt hơn với các thành phố lớn khác trong nước cũng như tại khu vực.
Trên thực tế, mục tiêu xây dựng đô thị thông minh đã được Hà Nội xác định.
Việc thực hiện mục tiêu này trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp 4.0 đang diễn ra nhanh chóng.
Với những công nghệ nổi bật như in 3D, thực tế ảo.
Điện toán đám mây, robot, big data, blockchain, trí tuệ nhân tạo đòi hỏi các nhà lãnh đạo, các nhà quản lý.
Cùng các chuyên gia công nghệ cùng nhau lựa chọn phương thức và các bước đi thích hợp để cùng nhau xây dựng đô thị hay thành phố.
Có thể cải thiện và nâng cao chất lượng môi trường sống cho người dân, kích thích tăng trưởng và phát triển kinh tế xã hội.
Tôi nghĩ rằng có rất nhiều cơ hội để cho Hà Nội trở thành một thành phố thông minh.
Tôi rất lạc quan vào tính khả thi của đề án.
Bởi chính phủ Việt Nam đã có kế hoạch rõ ràng, giúp các nhà đầu tư mạnh dạn hơn khi đầu tư vào Việt Nam.
Chúng tôi cũng mong muốn chính phủ Việt Nam cần có những chính sách dài hạn để các nhà đầu tư mạnh dạn đầu tư nguồn vốn lớn hơn nữa vào Việt Nam.
Chính phủ cũng cần có những chính sách khuyến khích về thuế.
Ưu tiên cho những dự án đầu tư vào công nghệ như sản xuất thông minh, tòa nhà thông minh.
Tuy nhiên, để hiện thực hóa mục tiêu xây dựng thành phố thông minh.
Nhiều câu hỏi được đặt ra với Hà Nội nói riêng và với các thành phố, các đô thị nói chung.
Đó là mô hình nào, phương thức nào để triển khai đô thị thông minh?
Tính bền vững của đô thị thông minh trong bối cảnh cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Và cần tập trung vào những lĩnh vực gì đầu tiên?
Phải chăng đó là những vấn đề đang luôn nóng trong cuộc sống hàng ngày?
Như chính quyền điện tử, quản lý đô thị, giao thông hay an toàn thực phẩm.
Đơn cử như vấn đề khắc phục xử lý các vấn đề còn tồn đọng trong lĩnh vực giao thông tại Việt Nam.
Luôn được nhà nước và chính phủ đặt mối quan tâm hàng đầu trong thời đại hiện nay.
Hà Nội tất nhiên cũng phải chịu sức ép từ sự quá tải dân số.
Nhu cầu sử dụng phương tiện di chuyển cùng sự hạn chế trong việc kiểm soát các phương tiện công cộng cá nhân.
Đã gây ra sự bức xúc cho ngành giao thông trong nhiều năm trở lại đây.
tại hội nghị thượng đỉnh về thành phố thông minh hai nghìn mười tám
Nhiều sản phẩm được các nhà cung cấp giải pháp đưa ra.
Nhằm giải quyết các vấn đề bức thiết của Hà Nội hiện nay.
Điển hình như bộ giải pháp giao thông thông minh ITS giúp tối ưu hóa luồng giao thông.
Bằng việc ứng dụng các kỹ thuật công nghệ thông tin và truyền thông trong công tác quản lý, điều hành giao thông.
Tiêu biểu là một số sản phẩm như.
Hệ thống giám sát giao thông trực tuyến.
Hệ thống tự động phát hiện vi phạm an toàn giao thông.
Vượt đèn đỏ, dừng đỗ trái phép, sai làn, ngược chiều.
Hệ thống cân tự động không dừng.
Hệ thống đo đếm và phân tích lưu lượng giao thông.
Hệ thống quản lý và điều hành xe buýt.
Hệ thống thu phí tự động không dừng ETC.
Thứ nhất là cái quan điểm mà mình đầu tư.
Một cái hệ thống được gọi là giao thông thông minh.
Để giải quyết các cái vấn đề như là.
An ninh an toàn, ùn tắc giao thông, vân vân.
Để mình hướng tới một cái giao thông mà nó sạch và nó thông thoáng ấy.
Thì cái quan điểm là đầu tư như Elcom đã xây dựng hệ thống.
Thì nó là theo hướng Smart Service.
Tức là mình có một cái hệ thống và cơ quan quản lý.
Sẽ là một cái người mà quản lý lấy cái dữ liệu.
Tất cả những cái dữ liệu tập trung, cái hệ thống dữ liệu tập trung đấy.
Và hiện nay thì chúng tôi đã có cái giải pháp và đã có sản phẩm hoàn chỉnh như vậy.
Thì từ cái dữ liệu như thế thì là sẽ cung cấp ra những cái cơ chế.
Những cái chính sách để cho những cái doanh nghiệp tham gia vào.
Cái dữ liệu đấy cung cấp lại dịch vụ cho người dân và cho chính cơ quan quản lý.
Thì lúc đấy thì mình hiểu rằng là cái dữ liệu nó bắt đầu được kết nối.
Được khai thác tập trung.
Và như vậy thì khi mà cung cấp những cái dịch vụ ra.
Thì nó đảm bảo là cái dữ liệu đấy là nguồn chính xác và chuẩn.
Và lúc đấy họ cạnh tranh nhau về cái việc cung cấp cái dịch vụ đấy.
Làm sao tốt nhất thì cái người dùng là người hưởng lợi.
Thì như thế mới là một cái xu hướng tốt nhất.
Trên một lĩnh vực khác là an toàn thực phẩm.
Với một thành phố như Hà Nội, siêu đô thị về diện tích và quy mô dân số.
Đồng nghĩa với việc cả nguồn cung và nguồn cầu thức ăn đều hết sức lớn và trải rộng.
Thực phẩm bẩn vẫn đang hoành hành.
Và qua mặt người tiêu dùng mỗi ngày, gây ra nhiều mối nguy hại đối với sức khỏe.
Trong cuộc chiến chống lại thực phẩm bẩn.
Khi mà những cách làm như phân biệt bằng mắt thường đã không còn hiệu quả.
Hay lên mạng internet tìm kiếm thông tin nguồn gốc sản phẩm.
Đôi khi tốn quá nhiều thời gian.
Thì sự ra đời của các giải pháp công nghệ trở thành điều tất yếu.
Đó chính là sử dụng mã QR code để truy xuất nguồn gốc thực phẩm.
Với giải pháp này, người tiêu dùng chỉ cần một chiếc smartphone.
Và kết nối mạng internet là có thể tra cứu thông tin chi tiết về thực phẩm.
Nhà sản xuất, nơi phân phối bằng mã QR code.
Không chỉ vậy, họ còn nhận được các chứng nhận khác liên quan đến chất lượng sản phẩm.
Do doanh nghiệp cung cấp.
Cùng ý kiến phản hồi của những người tiêu dùng trước đó.
Giải pháp truy xuất nguồn gốc thực phẩm bằng mã QR code.
Không chỉ mang lại lợi ích thiết thực cho người tiêu dùng.
Mà chính nhà sản xuất, phân phối thực phẩm cũng được hưởng lợi.
Trên cơ sở ứng dụng cái phần mềm này thì chúng tôi cũng đang thí điểm tiếp.
Là dùng các cái tiện ích là các cái cơ quan của nhà nước.
Mà cung cấp quản lý về cái an toàn thực phẩm.
Thì sẽ cập nhật các cái nhiệm vụ là thao tác trên cái phần mềm đó.
Để cập nhật những cái vấn đề quản lý nhà nước của mình.
Mà kiểm soát.
Trên thực tế là đều cập nhật update tất cả những cái nội dung đó vào trong phần mềm.
Thì nó sẽ giúp cho thứ nhất là người dân tương tác là kiểm soát được.
Các cái doanh nghiệp nào đã làm được cái gì đến đâu.
Là tốt hay chưa tốt.
Đồng thời là cơ quan quản lý nhà nước cũng trên cơ sở.
Cái cập nhật phần mềm đó là biết được là những cái đơn vị nào mình đang quản lý được.
Mình không cần phải mang sổ sách đi.
Mà đi trên thực tế bất kỳ kề chỗ nào mình cũng có thể truy cập vào đấy.
Để mà kiểm tra cái đó và đối chiếu với thực tế.
Có thể khẳng định.
Xây dựng thành phố thông minh hơn, an toàn hơn bằng các giải pháp số.
Đòi hỏi yếu tố tiên quyết là kết nối dữ liệu.
Song cũng rất coi trọng yếu tố con người.
Ý tưởng Smart City, tức là thành phố thông minh.
Lấy người dân làm trung tâm, vì người dân.
Và phải đối thoại cởi mở với người dân.
Mấu chốt của thành phố thông minh là chia sẻ dữ liệu.
Nhưng phải an toàn, phải nhân văn.
Và được vận hành bởi những con người thông minh và trách nhiệm.
Tôi tin rằng Hà Nội với những đầu tư rất cơ bản.
Và nếu có cơ hội cho những nhà.
Đầu tư, nhà cung cấp giải pháp có năng lực và kinh nghiệm như chúng tôi cùng tham gia.
Đưa vào áp dụng những công nghệ tiên tiến mạnh nhất hiện nay.
Như công nghệ sinh trắc học, phân tích hình ảnh chuyên nghiệp.
Và trí tuệ nhân tạo.
Sẽ giúp xây dựng một giải pháp thông minh và an toàn cho thủ đô của đất nước các bạn.
Nhưng quan trọng nhất vẫn chính là các bạn.
Những con người sẽ làm chủ thành phố thông minh.
Tính đến thời điểm này.
Đã có ba thành phố lớn nhất cả nước là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng.
Công bố các đề án phát triển thành phố thông minh.
Trong đó, riêng thủ đô Hà Nội đặt ra 6 tiêu chí cho đô thị thông minh bao gồm.
Tiết kiệm năng lượng, bảo vệ môi trường, cải thiện giao thông, giáo dục, thương mại và chính quyền điện tử.
Để không ai bị bỏ lại phía sau.
Đó không chỉ là nội dung xuyên suốt của Hội nghị thượng đỉnh về thành phố thông minh 2018.
Tổ chức tại Hà Nội vừa qua.
Mà còn là ý kiến của nhiều đại biểu.
Bởi thành phố thông minh là để phục vụ con người.
Và nâng cao giá trị của con người.
Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình tuần sau.